Một thông tin đáng chú ý khác liên quan tới vụ án ngăn bạn nhậu đánh nhau, dùng dao đâm bạn nhậu bị thương tích nặng xảy ra vào cuối năm 2020 trên địa bàn quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Duy, 33 tuổi, trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng, 12 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 6 tháng 12 năm 2020, nhóm bạn nhậu của Thanh uống bia tại căn hộ trung cư Phước Lý.
Đến 19 giờ cùng ngày, mặc dù cuộc nhậu gần xong, thế nhưng Hoàng Minh Thắng trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu vẫn muốn mang bia xuống trước chung cư để uống tiếp nhưng không được đáp ứng.
Thắng xảy ra xô xát với một người trong nhóm. Lúc này Thanh đang trong bếp chạy ra can ngăn thì bị Thắng xông vào đánh.
Sẵn có dao trong tay, Thanh đã đâm hai nhát vào.
Vai và lưng, thủng phổi khiến Thắng bị thương tích 14.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Thắng và trước hội đồng xét xử thì Thắng đã thành khẩn khai báo về hành vi vi phạm của mình.